Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Yên Bái đã có cuộc tiếp xúc với cử tri thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, đồng chí Trần Quốc Vượng cũng thông tin với cử tri về việc Quốc hội, Chính phủ đã đồng ý với chủ trương xây dựng tuyến đường nối thị xã Nghĩa Lộ với cao tốc Hà Nội Lào Cai, hiện đang làm các thủ tục chuẩn bị đầu tư.
Đồng chí đề nghị chính quyền các địa phương quan tâm đến công tác kiểm tra, giám sát, công tác xây dựng Đảng, làm tốt công tác giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tiếp tục đẩy mạnh công tác thu hút đầu tư, phát triển du lịch, đưa kinh tế xã hội địa phương phát triển, chính quyền địa phương tập trung di rời một số đường điện ảnh hưởng đến sinh hoạt và sản xuất của nhân dân, quan tâm thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội, giải quyết tốt chế độ chính sách cho người có công với cách mạng, nạn nhân bị ảnh hưởng của chất độc màu da cam.
Những ý kiến kiến nghị của cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái sẽ tiếp thu và chuyển tới Quốc hội và các bộ ngành trung ương xem xét giải quyết trong kỳ họp tới.